Theo số liệu do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổng hợp từ 63 địa phương.
Tiền lương bình quân của người lao động trong năm 2017 là 6,6 triệu đồng một tháng.
Tăng 9,3% so với năm hai nghìn mười.
Mức tăng lương đã cao hơn mức tăng lương tối thiểu vùng của năm 2017 là 7,4.
Tiền lương bình quân cao nhất là của người lao động trong các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Mức lương bình quân trong khối doanh nghiệp này năm 2017 là 7,9 triệu đồng một tháng.
Tăng 4,5 so với năm 2016, tức 7,5 triệu đồng một tháng.
Đứng thứ hai về mức lương bình quân là các công ty có cổ phần, vốn góp chi phối của nhà nước.
Với 7,3 triệu đồng một tháng, tăng 4,6 so với năm 2016, tức 7 triệu đồng một tháng.
Trong năm 2017, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực, rõ nét.
Thông qua các chỉ tiêu như tốc độ tăng tổng sản phẩm trong nước GDP.
Là 6,81%, vượt mục tiêu đề ra 6,7% và cao hơn năm 2016 6,21%.
Cpi bình quân năm 2017 tăng 3,53%, năm 2016.
Tăng 2,66%. Trên cơ sở đó, tiền lương, thu nhập năm 2017 của người lao động được cải thiện hơn so với năm 2016.